Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết cho ngày hôm nay 27 tháng 3. Ngay sau đây sẽ là các tin tức thời tiết chính sẽ có trong chương trình. Miền Bắc mưa rải rác trước khi bước vào đợt nắng nóng 40 độ. Nguyên nhân khiến
Cho thời tiết vừa nóng vừa mưa nhiều. Nước biển dâng đạt mức cao nhất khi nào? Thưa quý vị, thời tiết nóng vào trưa và chiều với độ ẩm cao vào sáng và tối ở phần lớn miền Bắc nước ta sắp thay đổi.
Từ giờ cho đến lúc bước vào đợt nắng nóng chạm ngưỡng 40 độ, nhiều tỉnh thành bao gồm thủ đô Hà Nội sẽ có mưa rải rác.
Cụ thể là vào những thời điểm nào? Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Tình trạng nồm ẩm ở phần lớn miền Bắc nước ta trừ một số tỉnh thành ở Tây Bắc Bộ dù vẫn diễn ra vào sáng và tối.
nhưng trưa chiều có nắng nóng nên độ ẩm giảm phần nào.
Từ hôm nay đến vài ngày tới, các tỉnh thành miền Bắc có mưa rải rác, trong đó một số nơi có khả năng mưa nhất là Yên Bái, Tuyên Quang, Hà Giang.
Hôm nay ngày 27 tháng 3, áp thấp ở phía Tây có thể gây mưa vừa đến mưa to ở các tỉnh thành Tây Bắc như là Lai Châu, Sơn La, Điện Biên.
Sang đến ngày thứ năm, ngày 28 tháng 3, khi các tỉnh Tây Bắc Bộ giảm hoặc hết mưa thì các tỉnh Đông Bắc Bộ lại có thể có mưa rải rác nhưng nhỏ hơn.
Ở thủ đô Hà Nội, theo dự báo hiện tại, đến chiều thứ Năm và sáng thứ Sáu sẽ có mưa rải rác, độ ẩm tăng.
Đây là kiểu thời tiết mang tính chuyển tiếp trước khi miền Bắc có đợt nắng nóng gay gắt.
Dự báo nhiều nơi như Hà Nội, Hòa Bình, Việt Trì có nhiệt độ chạm ngưỡng 40 độ C hoặc hơn vào ngày cuối cùng của tháng 3, 31 tháng 3 hoặc là ngay trong 1-2 ngày đầu tiên của tháng 4.
Đây là đợt nóng khô, độ ẩm giảm mạnh.
Sự thay đổi thời tiết rất gắt trong những ngày tới với cả nhiệt độ lẫn độ ẩm đều biến đổi lớn.
Có thể khiến cơ thể con người chưa kịp thích nghi, dễ dẫn đến mệt mỏi, đau đầu.
Người dân nên chú ý chọn trang phục phù hợp, uống nhiều nước, nếu có thể thì giảm ra nắng.
Đợt nắng nóng ở miền Bắc được dự báo sẽ duy trì trong vài ngày đầu tháng 4 trước khi có sự thay đổi tiếp theo.
Tiếp theo chương trình sẽ là dự báo thời tiết cho năm thành phố chính trong ngày hôm nay 27 tháng 3.
Thủ đô Hà Nội nhiều mây, có mưa vài nơi, trưa chiều trời nắng, nhiệt độ từ 23 đến 29 độ.
Thành phố Vinh nhiều mây, có mưa nhỏ, nhiệt độ từ 22 đến 28 độ.
Thành phố Huế có mây không mưa, nhiệt độ từ 23 đến 31 độ.
Thành phố Đà Nẵng có mây, có mưa rào, nhiệt độ từ 26 đến 31 độ.
Thành phố Hồ Chí Minh có mây, không mưa, nhiệt độ từ 25 đến 34 độ.
Thưa quý vị, ở khu vực Nam Bộ nước ta đang có nắng nóng kéo dài và những ngày sắp tới, nhiệt độ cũng chưa giảm bớt.
Cho đến ngày cuối tuần này, đầu tuần tới, miền Bắc cũng sẽ có đợt nắng nóng gay gắt.
Và có lẽ chúng ta nên sẵn sàng cho những kiểu thời tiết căng thẳng như vậy trong năm nay.
Theo các nhà khí tượng học và các nhà phân tích nông nghiệp được đăng trên trang Reuters.
Thì sau một đợt El Nino mạnh, thời tiết toàn cầu sẽ chuyển tiếp sang La Nina vào nửa sau của năm 2024.
Vốn dĩ El Nino gây ra thời tiết nóng hơn và khô hơn ở Đông Nam Á do những thay đổi về nhiệt độ bề mặt nước biển.
Và gió bề mặt trên Thái Bình Dương ở vùng gần xích đạo.
Năm nay mùa hè ở nước ta được dự báo là vẫn rất nắng nóng do ảnh hưởng rơi rớt kéo dài của Enino.
Vốn cũng đã ảnh hưởng đến thời tiết nước ta vào nửa.
Không chỉ vậy, những mức nhiệt độ hàng năm cao nhất từ bất kỳ đợt El Nino nào thường cũng xảy ra vào năm sau.
Năm mà El Nino hình thành, nên mùa hè năm 2024 ở Đông Nam Á thậm chí sẽ còn nắng nóng hơn năm 2023.
Nhưng ngoài nóng thì thời tiết ở nước ta sẽ nhiều mưa do La Nina làm tăng lượng mưa ở Đông Nam Á, Ấn Độ và Úc.
Mặc dù bây giờ vẫn còn hơi sớm để dự báo về cường độ của La Nina.
Nhưng các nhà khí tượng cho rằng năm nay La Nina sẽ ở mức độ nhẹ và sẽ bắt đầu ảnh hưởng.
Làm lượng mưa tăng từ cuối mùa hè đầu mùa thu.
Thưa quý vị, mực nước biển đang tăng lên do biến đổi khí hậu làm tan chảy nhanh chóng các dòng sông băng và tảng băng.
Đồng thời lượng nước trong các đại dương giãn nở trong một thế giới nóng lên.
Nhưng mực nước biển có bao giờ cao hơn hiện nay không và khi nào chúng đạt mức cao nhất?
Hãy cùng với chúng tôi đi tìm câu trả lời ngay sau đây.
Theo một nghiên cứu năm 2022 vào thời điểm của kỷ Phấn trắng 145 triệu đến 66 triệu năm trước.
Mực nước biển cao hơn hiện nay khoảng 200 mét.
Lần cuối cùng các vùng biển cao hơn độ cao hiện tại là khoảng 120.000 năm trước.
Trong thời kỳ băng hà cuối cùng 130.000 đến 115.000 năm trước.
Và thời điểm này khí hậu ấm hơn khiến cho băng ở Nam Cực tan chảy.
Làm cho mực nước biển đạt đỉnh cao hơn mức trung bình hiện tại khoảng 20 feet 6 mét.
Trong thời hiện đại, băng đang tan chảy vì con người đang đốt nhiên liệu hóa thạch.
Làm tăng nhanh lượng carbon dioxide gây nóng hành tinh và các loại khí nhà kính khác trong khí quyển.
Băng tan có nghĩa là biển cao hơn.
Tuy nhiên, mực nước biển cao nhất khi mực nước băng thấp thì không hoàn toàn đúng.
Và là cách hiểu không đầy đủ về biển khơi.
Thời điểm Nam Đại Tây Dương mới hình thành, chúng nông hơn các đại dương cũ.
Lớp vỏ đại dương cũ dày đặc nó ép xuống magma bên dưới và tạo ra các đại dương sâu.
Lớp vỏ mới có ít thời gian đông cứng hơn, nó nổi hơn nên các đại dương mới sẽ nông hơn.
Do đó mực nước biển dâng cao, các nhà khoa học đã ước tính rằng.
Bề mặt trái đất ban đầu chứa lượng nước gấp đôi so với ngày nay.
Bởi nước đã và đang luân chuyển vào magma bên dưới lớp vỏ trái đất.
Các nhà nghiên cứu tính toán có gần 44 triệu km khối nước trong vỏ trái đất.
Nhiều hơn cả nước ở chỏm băng và sông băng trên mặt đất.
Từ những điều trên chúng ta có thể thấy rằng mặc dù mực nước biển sẽ tiếp tục dâng cao.
Nhưng những ngày cao điểm nhất của chúng có thể đã là quá khứ.
Tiếp theo chương trình sẽ là những cập nhật về tình hình thời tiết chung cho ba miền.
Trong ngày hôm nay 27 tháng 3.
Tại Bắc Bộ, nhiều mây, có mưa vài nơi.
Trưa chiều trời nắng, riêng khu vực Tây Bắc có nơi có nắng nóng.
Trung Bộ có mây, có mưa rào vài nơi.
Gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3.
Nam Bộ có mây, ngày nắng nóng.
Chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Ngay sau đây sẽ là dự báo chi tiết cho các khu vực trên cả nước.
Phía Tây Bắc Bộ nhiều mây, có mưa vài nơi.
Trưa chiều trời nắng, riêng khu Tây Bắc có nơi nắng nóng, gió nhẹ.
Nhiệt độ thấp nhất từ 22 đến 25 độ C.
Riêng khu Tây Bắc có nơi dưới 20 độ C.
Nhiệt độ cao nhất từ 28 đến 31 độ C.
Riêng khu Tây Bắc 31 đến 34 độ C.
Có nơi trên 35 độ C.
Phía Đông Bắc Bộ nhiều mây, có mưa vài nơi.
Trưa chiều trời nắng, riêng đồng bằng ven biển.
Đêm có mưa, mưa nhỏ rải rác.
Gió đông nam đến đông cấp 2, cấp 3.
nhiệt độ thấp nhất từ hai mươi một hai mươi bốn độ
24 độ, nhiệt độ cao nhất từ 28 đến 31 độ.
có nơi trên 31 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế nhiều mây, có mưa vài nơi, gió nhẹ.
nhiệt độ thấp nhất hai mươi hai hai mươi năm độ
25 độ, nhiệt độ cao nhất 27 ba mươi độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận có mây, có mưa rào vài nơi.
Gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3.
nhiệt độ thấp nhất từ hai mươi ba hai mươi sáu độ
26 độ, nhiệt độ cao nhất từ 30 đến 33 độ C.
Khu vực Tây Nguyên có mây, ngày nắng, có nơi nắng nóng.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Gió đông cấp 2, cấp 3.
nhiệt độ thấp nhất hai mươi hai mươi ba độ
23 độ, nhiệt độ cao nhất 32 ba mươi năm độ.
Có nơi trên 35 độ.
Khu vực Nam Bộ có mây, ngày nắng nóng.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3.
nhiệt độ thấp nhất hai mươi bốn hai mươi bảy độ
27 độ, nhiệt độ cao nhất 35 ba mươi bảy độ.
Có nơi trên 37 độ.
Quần đảo Hoàng Sa không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông đến đông bắc cấp 3, cấp bốn.
4, sóng cao 0,5 đến 1,5 mét.
Quần đảo Trường Sa có mưa rào vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông đến đông bắc cấp 4, cấp 5.
Sóng cao 0,5 đến 1,5 mét.
Đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Những thông tin dự báo thời tiết tiếp theo sẽ có trên kênh của chúng tôi vào tối ngày hôm nay 27 tháng 3.
Xin mời quý vị và các bạn chú ý đón xem.
Còn bây giờ, xin được kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.